Bảo vệ người khiếu nại tố cáo như thế nào cho hiệu quả là một vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của các đại biểu.
Và cũng là một nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau trong dự thảo luật tố cáo sửa đổi đang được Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Theo một số đại biểu, điều quan trọng đó là dự luật này phải đưa ra được quy định phù hợp với thực tiễn công cuộc khiếu nại tố cáo của người dân.
Tôi cũng nhận thấy là từ thực tế mà đi giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân ấy.
Thì tôi nhận thấy rằng là nếu có cái việc mà quy định như vậy thì nó cũng hơi cứng.
Tức là cũng có những trường hợp là có những cái đối tượng mà người tố cáo cần phải được bảo vệ.
Tức là mong muốn được bảo vệ thì có khi theo quy định của luật thì lại không.
Người tố cáo, tức là cái đối đối tượng được bảo vệ thì cũng có thể là do một trong những trường hợp có thể do người tố cáo đề xuất.
Thì nó cũng là sẽ phù hợp với thực tế hơn.
Nhưng mà nó phải có giới hạn, tức là không thể đề xuất quá nhiều.
Hoặc là nó ảnh hưởng, nó gây đến nó còn liên quan kinh phí bảo vệ rồi điều kiện bảo vệ.
Hoặc là khó khăn trong việc bảo vệ thì tôi thấy rằng là nó linh hoạt hơn ở chỗ đấy.
Cái cơ chế bảo vệ người tố cáo hiện nay rõ ràng là theo luật tố cáo hiện hành.
Và kể cả cái luật tố cáo hiện nay và đang thảo luận, Quốc hội đang thảo luận.
Thì cũng đặt ra vấn đề hiện nay là dư luận xã hội cũng quan tâm.
Và cái yêu cầu của.
Quan có thẩm quyền trong cái sửa luật tố cáo lần này.
Cũng cố gắng làm sao quy định nó cụ thể hơn, rồi nó mang tính khả thi hơn.
Để bảo vệ được cái người tố cáo, khuyến khích được cái người người ta tố cáo.
Người ta tham gia vào quản lý nhà nước, rồi là tố cáo hành vi tham nhũng lãng phí.
Nhưng mà họ lại bị là chèn ép, họ bị đối xử này khác các thứ.
Thậm chí là có thể làm thui chột các ý chí.
Thì đây là một vấn đề cũng đặt ra cho lần này, thì cố gắng là hiện nay đã dự thảo.
Đã cố gắng là quy định cụ thể hơn các đối tượng người được bảo vệ.